Quanh năm không chỉ chở những câu hò, những tâm hồn lãng mạn, mà chở cả nắng mưa nhọc nhằn của những người dân xứ Huế.
Và trong những nhọc nhằn vất vả ấy, người Huế đã sáng tạo ra nhiều thứ văn hóa dân gian.
Mà một trong những nét văn hóa dân gian độc đáo ấy phải kể đến ẩm thực.
Ẩm thực dân gian Huế là phép ứng xử của con người với con người, của con người với thiên nhiên.
Là động lực để nghệ thuật ẩm thực Huế phát triển thành một.
Dòng chảy. Khác với tất cả các địa phương, ẩm thực Huế mà trong đó những món ăn dân dã.
Có những bản sắc riêng, chiều sâu riêng, vừa phong phú vừa đa dạng.
Người Huế, dẫu giàu sang hay nghèo khó, nhưng cái chung nhất vẫn là phong thái hòa nhã thanh cao.
Tính cách con người thể hiện trong đi đứng, giao tiếp và ngay cả trong ăn uống.
Không biết từ khi nào, những gánh hàng rong, những quán vỉa hè đã là những hình ảnh để người ta phải nhớ đến Huế.
Từ thuở học trò ô mai, ai mà chẳng có một gánh hàng quen, để rồi nhớ một bàn tay thảo hiền.
Làm ra hương vị rất riêng, hay vì cả cái hồn hậu của người bán người mua mà tìm đến nhau.
Bà lão này đã đi bán bánh từ lúc còn rất trẻ.
Khách ăn cũng đã quen với tiếng rao tiếng mời của bà hàng chục năm qua.
Họ ngồi với nhau thân thiết như hàng xóm láng giềng.
Người phụ nữ Huế biết chắt lọc, kết hợp những sản vật bình thường nhất.
Để chế biến các món ăn dân dã.
Chẳng hạn với những thứ rau hái trong vườn nhà.
Các chị nấu bát canh mà người Huế quen gọi là canh rau tập tàng.
Ẩm thực ở Huế được xem gần như một nghi lễ.
Bữa cơm nhiều món, mỗi món dọn một ít nên người ăn luôn cảm thấy ngon miệng.
Trong bầu không khí ấm áp ấy, các thành viên ý thức nhiều hơn về sự bao dung và.
Theo bước chân của các bà các chị, tỏa đi khắp các phố phường ngõ hẻm thành Huế là những gánh bánh.
Xuất phát của những gánh bánh này là ở làng Đốc Sơ nằm ven thành phố.
Để có được một gánh bánh đi bán vào đầu buổi chiều, những người phụ nữ nơi đây phải đi chợ làm bánh suốt buổi sáng.
Lấy công làm lãi.
Họ làm rất nhiều loại bánh.
Nào là bánh bèo, bánh nậm, bánh lọc, bánh ít, bánh ướt, bánh đúc.
Mỗi loại bánh có cách làm riêng.
Song tất cả đều đòi hỏi phải làm rất công phu và khéo léo.
Mẹ bày cho con, bà bày cho cháu.
Đã từ rất lâu, nghề làm bánh và bán bánh gắn bó với những người phụ nữ của làng quê này.
Từng chiếc bánh nhỏ, mỏng xinh.
Thể hiện phần nào của nghệ thuật ẩm thực Huế.
Bánh lá chả tôm.
Món ăn luôn kết hợp các chất nóng và lạnh.
Tinh tế, thơm, béo ngậy.
Vừa chua cay, bùi chát.
Để điều hòa cảm giác.
Làm cho thức ăn vừa ngon lành, bổ dưỡng.
Thức ăn được dọn trên những chén bát phù hợp.
Món ăn Huế là thành phẩm của sự tinh chế các nguyên liệu và những gia vị thích hợp.
Thường dùng ở bữa dặm.
Thú vị nhất là được thưởng thức lúc xế chiều trong nhà vườn.
Đắm mình trong khoảng không gian xanh.
Cùng bè bạn chút bầu tâm sự.
Nổi tiếng có bánh chưng Nhật Lệ.
Bánh tét làng Chuồn.
Bánh được bán quanh năm.
Nhưng đắt hàng nhất vẫn là vào dịp Tết.
Người làng Chuồn có những bí quyết riêng trong cách chọn hạt nếp, chọn lá và cách gói, cách luộc.
Nên bánh tét làng Chuồn luôn có hình thức đẹp, hương vị lại thơm ngon.
Đối với người Huế, vào dịp Tết, nhà nào gói được bánh thì gói.
Còn không thì thể nào họ cũng cố gắng đặt cho được vài cặp bánh chưng Nhật Lệ, vài đòn bánh tét làng Chuồn để phong vị Tết được đầy đủ ấm cúng.
Hầu hết, mỗi món ăn của Huế đều gắn liền với một làng quê, một địa danh nào đó của Huế.
Tên xóm làng.
Đã trở thành thương hiệu của những món ăn, thức quà bánh.
Trong nhiều loại bánh mặn dân gian của Huế, phải kể đến các loại bánh như bánh lá tôm cháy, chả tôm, bánh ướt tôm cháy, bánh ướt thịt nướng, bánh bèo chén, bánh ít trắng, bánh quai vạc, bánh khoái, bánh tráng xúc vả trộn tôm, vân vân.
Trải qua bao thử thách khắc nghiệt của cuộc sống.
Người phụ nữ Huế vẫn mang tâm hồn của nhà thơ Đồng Nội. Món ăn Huế.
người phụ nữ huế vẫn mang tâm hồn của người huế

với trí thông minh các chỉ đã tạo cho món ăn sự đa sắc đa hương
nước sông mát lạnh đã nuôi dưỡng nên loại hến
nước sông mát lạnh đã nuôi dưỡng nên loại hến
từ loài hến này người ta làm nên món cơm hến nổi tiếng của xứ huế nên mới đặt tên cho hòn đảo nhỏ này là cồn hến
Đèn dầu dọc nơi phố bánh canh ở đường Hàn Thuyên trong thành nội cũng là một góc nhớ với học trò và sinh viên Huế với túi tiền hạn hẹp.
Ở những góc quán này, người ta vẫn có thể ấm lòng bằng những tô bánh canh nóng hổi khi đêm về hoặc khi trời se lạnh.